Từ ngày hôm qua cho đến sáng nay, thành phố Đà Nẵng đã ghi nhận 13 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Ở các quận Sơn Trà, Thanh Khê, Ngũ Hành Sơn và tại huyện Hòa Vang.
Hiện công tác khoanh vùng xét nghiệm đang được khẩn trương triển khai.
Tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, sau khi phát hiện hai ca dương tính với Covid-19.
Tại nhà hàng Lê Gia 2, chính quyền địa phương và lực lượng chức năng đã nhanh chóng khoanh vùng.
Xét nghiệm những trường hợp liên quan và phát hiện thêm 8 ca dương tính, đưa đi cách ly tập trung gần 130 trường hợp. Tại ngay chỗ điểm Lê Gia thì đã đưa đi cách ly tập trung 81 ca và các cái điểm xét nghiệm cũng như các cái điểm mà có F0 xảy ra ở đường Nguyễn Trung Trực cũng như là Nguyễn Thị Định thì đến thời điểm bây giờ tổng số F1 đưa đi cách ly tập trung.
Hiện tại là có chỉ đạo của giám đốc trung tâm y tế quận Sơn Trà.
Thì sáng nay tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm tại chợ An Hải Bắc để khoanh vùng.
Vì F0 đã đi đến chợ để mà đi chợ thì trong cái thời điểm đó thì đã hiện tại đang lấy mẫu xét nghiệm.
Tầm cỡ khoảng là 500 mẫu xét nghiệm sáng nay nữa.
Hiện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã ghi nhận thêm nhiều ca mắc mới ngoài cộng đồng.
Và các quận Sơn Trà, Thanh Khê, Ngũ Hành Sơn.
Và huyện Hòa Vang, chính quyền địa phương và các ngành liên quan đang khoanh vùng.
Xác định rõ đối tượng có nguy cơ, địa bàn cần xét nghiệm, tầm soát để thực hiện xét nghiệm đại diện hộ gia đình.
Ngay khi phát hiện có ca trong cộng đồng thì Ủy ban phường đã kịp thời chỉ đạo lực lượng công an.
Y tế quân sự phối hợp với các ngành chức năng tổ chức khoanh vùng.
Triển khai lấy mẫu xét nghiệm ở các khu vực liên quan.
Trong sáng hôm nay thì địa phương tiếp tục lấy mẫu ở khu vực xung quanh chợ.
Và phối hợp với ban quản lý chợ lấy mẫu xét nghiệm cho các hộ tiểu thương ở trong khu vực chợ.
Góp phần đảm bảo sàng lọc đối tượng và xác định mức độ nguy cơ để có biện pháp thực hiện phù hợp.
Các ca cộng đồng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng hiện vẫn chưa rõ nguồn lây.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đề nghị các đơn vị địa phương tăng cường công tác quản lý người ra vào thành phố.
Thường xuyên kiểm tra việc thực hiện quét mã QR tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Và sẽ xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.